Trong thời gian dịch bệnh COVID-19 bùng phát mạnh ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Nhiều bậc cha mẹ không cho trẻ đi tiêm phòng vaccine đúng lịch vì lo lắng là dịch bệnh lây lan.
Bỏ tiêm hoặc là trì hoãn tiêm chủng sẽ có những nguy cơ mắc bệnh như thế nào?
Loại vaccine nào cần phải tiêm ngay trong mùa hè này?
Đây là những vấn đề chắc hẳn nhiều bậc phụ huynh còn chưa nắm rõ.
Và câu trả lời sẽ có ngay trong phóng sự ngay dưới đây.
Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Nhi Trung ương những ngày gần đây.
Đã tiếp nhận một số trường hợp trẻ mắc viêm não bị biến chứng nặng.
Theo khai thác tiền sử từ gia đình, các bệnh nhi đều trên 5 tuổi.
Và chưa tiêm nhắc lại mũi vaccine viêm não Nhật Bản nào từ sau 2 tuổi.
Cái di chứng sau khi các bé mắc viêm não Nhật Bản thì khả năng hồi phục nó cũng khó.
Và đấy cũng mới chỉ là cái di chứng ở thời điểm ra viện.
Còn nếu mà theo dõi lâu dài hơn, ví dụ như 6 tháng, 1 năm, 2 năm sau.
Thì tôi tin chắc rằng cái tỷ lệ di chứng nó sẽ còn cao hơn.
Không phải là ở cái khoảng 35 cho đến 45% nữa.
Tại các trung tâm tiêm chủng, số lượng trẻ đến tiêm giảm đáng kể.
Hầu hết các phụ huynh đưa trẻ đi tiêm đều có tâm lý lo ngại dịch bệnh lây lan.
Do dịch bệnh nên là bé nhà em đã lỡ mũi tiêm này khoảng từ tháng 12 đến giờ, bây giờ là tháng 6.
Hôm nay thì cảm thấy nói chung ở phòng tiêm chủng này đảm bảo an toàn.
Về việc phòng dịch nên em cho bé quay lại tiêm.
Dịch bệnh diễn ra trong thời gian qua là phức tạp.
Chính vì thế mà gia đình cũng.
Lo lắng cái việc đi lại rồi tiếp xúc bên ngoài đối với bé nhà mình với môi trường xung quanh.
Theo các chuyên gia y tế.
Việc tiêm vaccine không đủ liều cũng gây ra tình trạng không đủ lượng kháng nguyên.
Để kích thích cơ thể tạo miễn dịch đầy đủ.
Do đó, để phòng bệnh đạt hiệu quả tối ưu.
Phụ huynh cần đưa trẻ đi tiêm bổ sung hoặc tiêm nhắc lại các mũi vaccine.
Có chỉ định tiêm nhắc theo khuyến cáo của chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Các cơ sở tiêm chủng cũng phải.
Thực hiện tất cả các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tôi biết ví dụ như là khai báo y tế.
Thế rồi áp dụng khử khuẩn, rồi ngồi giãn cách, rồi áp dụng đeo khẩu trang 5K vân vân.
Thì các cái trường hợp mà đi tiêm chúng ta cũng tuân thủ.
Những cái quy định đó và đồng thời là áp dụng những cái biện pháp phòng chống dịch Covid.
Cho nó tốt, đặc biệt là vấn đề 5K đấy.
Bên cạnh đó, trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Phụ huynh vẫn.
Nên đưa con đi tiêm vaccine đúng lịch.
Việc trì hoãn lịch tiêm có thể làm tăng nguy cơ mắc bệnh đã được loại trừ.
Hoặc khiến các bệnh truyền nhiễm, bội nhiễm như cúm, sởi, thủy đậu.
Viêm họng, viêm phổi, viêm não trở nên nặng hơn và khó điều trị hơn.
Trong cái tiêm chủng của em trẻ em bạch hầu, ho gà.
Rồi các cái viêm não vân vân, tất cả những cái bệnh đó.
Thì đều có thể là nhiễm bệnh trong cái mùa hè này.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta căn cứ vào cái lịch tiêm chủng.
Mà đã được hướng dẫn theo đúng độ tuổi.
Thì chúng ta nên cho con em mình đi tiêm.
Trong vòng 5 năm đầu đời, trẻ mới xây dựng được hệ miễn dịch hoàn thiện.
Vì vậy, tiêm chủng đầy đủ là một cách tăng cường sức đề kháng hiệu quả với trẻ.
Cha mẹ cần lưu ý khi đưa trẻ đi tiêm phòng tuân thủ đúng những khuyến cáo của Bộ Y tế.
Như đeo khẩu trang đúng cách, rửa tay thường xuyên bằng dung dịch sát khuẩn.
Ngoài ra, các phụ huynh luôn cập nhật.
Tin đúng đủ về chủng COVID-19 để bảo vệ bản thân và gia đình.